Thời gian vừa qua, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La liên tiếp phát hiện, xử lý nhiều vụ án ma túy lớn.
Trong đó một số vụ có sự trực tiếp tham gia của các đối tượng ở lứa tuổi vị thành niên.
Đây là vấn đề cần suy ngẫm khi mà lứa tuổi vị thành niên phạm tội gia tăng ở địa bàn miền núi.
Phải chăng một phần nguyên nhân là do các em ít học và nghèo khó?
Đây là Vàng A Páo, Khả A Cải, đều trú tại xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bị lực lượng công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La bắt giữ cùng tang vật 16 bánh heroin.
Còn đây là đối tượng Giàng A Pề, Giàng Thị Hoa, Sống A Vàng, cùng chú tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, cùng tang vật 1.950 viên hồng phiến.
Cả năm đối tượng trên đều phạm tội nghiêm trọng về ma túy khi đang ở lứa tuổi còn trẻ.
Thậm chí có đối tượng mới chỉ 13 tuổi.
Năm 2016, Công an huyện Vân Hồ đã bắt 78 vụ, 123 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trong đó các đối tượng phạm tội khi ở độ tuổi vị thành niên chiếm khoảng 10%, chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Theo quan niệm của họ, ở độ tuổi từ 13 đến 14 đã được coi là một người trưởng thành, là một lao động chính trong gia đình.
Do nhận thức còn hạn chế, hoàn cảnh gia đình khó khăn nên nhiều em đã bị các đối tượng xấu lôi kéo tham gia vào các đường dây vận chuyển ma túy.
Thưa quý vị, khung hình phạt dành cho trẻ vị thành niên cũng là một vấn đề gây nhiều tranh cãi.
Nhiều đối tượng phạm tội đặc biệt nghiêm trọng nhưng chưa đủ 18 tuổi nên không phải chịu các mức án cao như là tử hình hoặc tù chung thân.
Đây cũng chính là một trong những kẽ hở mà bọn tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Sơn La lợi dụng để hoạt động.